Sau 15 ngày triển khai tổng kiểm tra các phương tiện giao thông.
Công an tp Hồ Chí Minh đã lập biên bản xử phạt hơn 10 trường hợp vi phạm.
Cao điểm đợt tổng kiểm tra được Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt thực hiện.
Tại các tuyến đường trọng điểm cửa ngõ ra vào thành phố và khu vực sân bay.
Bến xe, bến cảng, kho bãi, nhà hàng, quán ăn, v v.
Qua kiểm soát 14.220 trường hợp, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Lập biên bản xử lý 10.547 phương tiện vi phạm.
Trong đó riêng xe mô tô vi phạm chiếm gần 87%, còn lại là xe ô tô chở khách và xe tải container.
Lỗi vi phạm chủ yếu là tốc độ với hơn 2 trường hợp, nồng độ cồn 573 trường hợp.
Và nhiều lỗi chở quá số người quy định, lưu thông không đúng phần đường.
Làn đường, không đội mũ bảo hiểm v v.
Tổng số tiền phạt nộp kho bạc nhà nước là 3,8 tỷ đồng.